Theo báo cáo của Bộ Công Thương, trong kịch bản xấu nhất, quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam.
Có thể bị giảm tới 2,6 tỷ đô la Mỹ so với dự tính trước khi có dịch.
Chỉ trong nửa đầu năm, tốc độ tăng trưởng về doanh thu đã giảm khoảng 6.
Mặc dù số lượng giao dịch tăng tới 25% so với cùng kỳ năm trước.
Bộ Công Thương cho biết nếu dịch bệnh được kiểm soát như hiện nay.
Tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử với doanh thu trong quý 4 sẽ là 20.
Quy mô thị trường thương mại điện tử bán lẻ ước đạt 12 tỷ đô la.
Còn trong trường hợp xấu nhất, dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Sản xuất tiêu dùng trong nước bị tác động thì khả năng quy mô có thể sẽ chỉ đạt 11 tỷ đô la.
Theo thông tin Tổng cục Hải quan vừa công bố, nửa đầu tháng 10.
Kim ngạch xuất khẩu cả nước đạt gần 25 tỷ usd.
Có 4 nhóm hàng xuất khẩu đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la trở lên là điện thoại và linh kiện.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Ở chiều nhập khẩu, hai nhóm hàng đạt kim ngạch tỷ đô la trong nửa đầu tháng 10 là máy vi tính.
Sản phẩm điện tử và linh kiện, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng.
Như vậy, từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10, quy mô tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Đạt hơn 413 tỷ đô la, trong đó xuất khẩu đạt trên 215 tỷ đô la, nhập khẩu đạt gần 198 tỷ đô la.
Cán cân thương mại từ đầu năm tiếp tục thặng dư ở mức cao với con số xuất siêu lên đến 17,32 tỷ đô la.
Canada vừa thông báo kết luận cuối cùng vụ việc điều tra chống bán phá giá, chống trợ cấp.
Đối với thép chống ăn mòn, còn gọi là tôm mạ COR, nhập khẩu từ một số nước, trong đó có Việt Nam.
Canada đã chính thức kết luận chính phủ Việt Nam không trợ cấp cho các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu thép COR.
Do đó sẽ không áp thuế chống trợ cấp với mặt hàng thép này nhập khẩu từ Việt Nam.
Canada đã điều chỉnh giảm thuế chống bán phá giá cho các doanh nghiệp xuất khẩu.
Tham gia hợp tác đầy đủ trong vụ việc có mức thuế chống bán phá giá giảm từ 36,3% đến 91.
Trong giai đoạn sơ bộ xuống còn 2,3% đến 16.
Theo báo cáo của các bộ ngành địa phương tới Bộ Kế hoạch và Đầu tư, có tới 50% mục tiêu của Nghị quyết 35.
Về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm 2020 chưa đạt được, trong đó có mục tiêu đạt 1 triệu doanh nghiệp vào năm hai nghìn hai mươi.
Hiện cả nước có 795 doanh nghiệp đang hoạt động.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, để đạt 1 triệu doanh nghiệp hoạt động.
Thì tốc độ tăng trưởng số doanh nghiệp hoạt động bình quân từ năm 2016 đến năm 2020 cần đạt 17,3.
Nhưng tốc độ thực tế chỉ đạt 14,4.
Nguyên nhân do chính sách khuyến khích chuyển đổi hộ kinh doanh lên doanh nghiệp chưa đủ hấp dẫn.
Do đó kết quả chuyển đổi không như kỳ vọng.
chính phủ vừa bán hành nghị quyết số một trăm năm mươi bốn

Bổ sung nghị quyết số 42 về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch covid.
Đối tượng hỗ trợ đã mở rộng cho người lao động tại cơ sở giáo dục dân lập.
Tư thục, cơ sở giáo dục công lập tự bảo đảm chi thường xuyên ở các cấp mầm non.
Mẫu giáo, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông bị tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không lương từ một tháng trở lên do đại dịch COVID-19.
Mức hỗ trợ là 1.800.000 đồng một người một tháng.
Nhờ ngăn chặn hiệu quả đại dịch COVID-19, Việt Nam được coi là một trong những điểm đến hàng đầu.
Cho các công ty nước ngoài tái khởi động sản xuất.
Hiện, giá thuê đất công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh đang duy trì ở mức cao nhất cả nước.
Tăng 9,4% so với cùng kỳ năm trước.
Giá thuê đất công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh trung bình tăng 4,9% theo quý và tăng 9,4% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân là vì không có nguồn cung mới do các khu công nghiệp mở rộng.
Đang chờ hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Bên cạnh đó, nhu cầu về kho vận đang tăng lên cũng như các ngành sản xuất đang có xu hướng.
Sẽ tăng tốc trong năm tới trong bối cảnh làn sóng các công ty chuyển hoạt động sản xuất ra khỏi Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.